Tại thành phố Đà Nẵng, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị tập huấn bồi dưỡng kiến thức về biển đảo cho gần 300 đại biểu là lãnh đạo, phóng viên của 134 cơ quan báo chí trung ương, địa phương trên cả nước.
Tại hội nghị, báo cáo viên thông tin về một số nội dung cơ bản của chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn 2045, Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1900.
Tình hình Biển Đông trong thời gian vừa qua, những vấn đề đặt ra đối với nhiệm vụ bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo, giữ gìn và phát triển mối quan hệ đối ngoại hòa bình, hợp tác cùng phát triển trên khu vực Biển Đông, kết quả thực hiện chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.